xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Tiếp theo ở Philippines. Phần lớn lịch sử của thế giới chúng ta sẽ được viết ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương trong những năm tới. Chúng tôi cam kết cùng nhau xây dựng khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do, cởi mở và thịnh vượng.
Từ việc bảo đảm chuỗi cung ứng chất bán dẫn đến mở rộng kết nối mạng đáng tin cậy ở Philippines, cho đến mở rộng hợp tác của chúng ta trên toàn bộ các lĩnh vực.
Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cho rằng hợp tác nhiều lớp giữa các đồng minh và các quốc gia có cùng chí hướng là điều cần thiết để duy trì và củng cố một trật tự quốc tế tự do và cởi mở dựa trên pháp quyền.
Trật tự quốc tế mà Mỹ nỗ lực xây dựng qua nhiều thế hệ đang phải đối mặt với những thách thức mới, những thách thức từ những bên có những giá trị và nguyên tắc rất khác với chúng ta.
trật tự quốc tế tự do và cởi mở dựa trên pháp quyền
Nhấn mạnh hội nghị lần này mới chỉ là khởi đầu với mục đích chủ yếu thúc đẩy quan hệ kinh tế ba nước về những lĩnh vực quan trọng như cơ sở hạ tầng, chất bán dẫn, an ninh mạng và năng lượng tái tạo.
Đây là cuộc họp hướng tới tương lai khi chúng ta tìm cách xác định các thách thức phát triển nền kinh tế và làm cho chúng ta trở nên kiên cường hơn, chống chọi với biến đổi khí hậu và xây dựng một thế giới hòa bình vì thế hệ sau.

Cơ sở đó, khuôn khổ liên minh ba bên Mỹ, Nhật Bản, Philippines chính thức được khởi động và từng bước hình thành phát triển. Hội nghị thượng đỉnh Mỹ, Nhật Bản, Philippines được nhận định là động thái tiếp tục khẳng định cam kết của Mỹ với các đối tác và đồng minh trong khu vực.
Bên cạnh các cơ chế hợp tác như Liên minh quân sự AUKUS với Australia, Anh, Bộ Tứ Quad với Nhật Bản, Australia, Ấn Độ, thì cơ chế hợp tác ba bên mới Mỹ, Nhật Bản, Philippines như một thế cờ mới của Mỹ tại khu vực. The bilateral relationship and trilateral relationship to deal with challenges of the 21st century, and that is a rising China, which is an assertive state, but
Với tình hình hiện tại, Mỹ phải chứng minh rằng bất chấp hai cuộc xung đột tại Ukraine và Gaza cũng như rối loạn chính trị trong nước, Mỹ vẫn có thể cam kết lâu dài trong cuộc cạnh tranh địa chính trị ở châu Á.
Theo các chuyên gia, đà phát triển của khuôn khổ liên minh ba bên Mỹ, Nhật Bản, Philippines sẽ không ngừng tăng lên, tiếp tục cải thiện các chức năng cụ thể của ba nước trong các lĩnh vực quân sự, tình báo cũng như nâng cao năng lực ứng phó toàn diện.
hội nghị thượng đỉnh
hội nghị thượng đỉnh lần đầu tiên giữa mỹ nhật bản philippine
Nhật Bản Philippines là một chỉ dấu mới cho các cơ chế hợp tác khu vực mà Mỹ đã thúc đẩy thời gian qua.
Nhưng nếu nhìn vào những chuyển động trước đó, ta cũng thấy rõ cơ chế hợp tác này đã được hình thành và thúc đẩy trong một tiến trình trong suốt 2 năm qua, thông qua một cơ chế có tên gọi là khuôn khổ liên minh ba bên Mỹ, Nhật Bản, Philippines.
Tháng 11 năm 2022, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris lên tàu tuần tra Teresa Magbanua.

Đây được xem là một cột mốc quan trọng trong hợp tác Mỹ-Nhật Bản-Philippines.
Chỉ trước đó 2 tháng, khuôn khổ liên minh ba bên Mỹ, Nhật Bản, Philippines đã được khởi động bằng đối thoại chính sách quốc phòng ba bên.
Mỹ mời Hải quân, Lục quân, Không quân Philippines và lực lượng phòng vệ Nhật Bản cùng tham gia các cuộc tập trận quân sự quy mô lớn để tăng cường tính tương tác quân sự.
Kể từ đó, Liên minh quân sự Mỹ-Philippines tiếp tục đi vào chiều sâu trên nhiều phương diện như mua bán vũ khí, viện trợ, tập trận chung. Cuộc gặp ba bên giữa Mỹ, Nhật Bản, Philippines là một chân trời hợp tác mới vô cùng.
Theo kế hoạch, Mỹ và Nhật Bản sẽ tham gia 3 đến 4 cuộc tập trận chung mỗi năm với lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines.
Về hợp tác quốc phòng, trao đổi và phối hợp, ba nước không ngừng thúc đẩy các chuyến thăm lẫn nhau tại các cảng, căn cứ, tiếp cận có đi có lại, chuyển giao thiết bị và công nghệ quốc phòng.
Chúng tôi bắt đầu đàm phán thỏa thuận tiếp cận đối ứng và đồng ý tăng cường hơn nữa hợp tác ba bên giữa.
Nhật Bản, Mỹ và Philippines.
Chúng tôi cũng xác nhận rằng sẽ thúc đẩy hơn nữa hợp tác để cải thiện năng lực thực thi pháp luật hàng hải của Philippines, bao gồm việc cung cấp tàu tuần tra, hợp tác công nghệ và thiết bị quốc phòng, cũng như chuyển giao radar, cảnh báo và kiểm soát.
Theo các chuyên gia, đà phát triển của khuôn khổ liên minh ba bên Mỹ, Nhật Bản, Philippines không ngừng tăng lên, tiếp tục cải thiện các chức năng.
Thể của ba nước trong các lĩnh vực quân sự, tình báo cũng như nâng cao năng lực ứng phó toàn diện.
Có thể nói, với việc tổ chức thành công cuộc gặp cấp cao ba bên đầu tiên giữa Mỹ, Nhật Bản và Philippines, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tạo ra thế kiềng ba chân mới ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Tuy nhiên thì bên cạnh những mục tiêu chung, mỗi quốc gia sẽ đều có những động lực và lợi ích riêng mà từng nước hướng tới khi xúc tiến mối quan hệ này.
Kể từ khi nhậm chức vào năm 2021, Thủ tướng Nhật Bản Kishida đã thực hiện thay đổi sâu rộng trong lĩnh vực phòng thủ của Tokyo, tăng chi tiêu quốc phòng lên khoảng 2% tổng sản phẩm quốc nội GDP vào năm 2027 và củng cố năng lực phản công.
Ông đã định vị Nhật Bản là đối tác của Mỹ không chỉ ở châu Á mà còn trên phạm vi toàn cầu.
Ở chiều ngược lại, quan hệ đối tác với Nhật Bản từ lâu đã là trọng tâm trong chiến lược của Mỹ tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Quan hệ quốc phòng này đã được mở rộng hơn nữa dưới thời Thủ tướng Kishida.
Tuy nhiên, không thể phủ nhận thực tế chuyến thăm diễn ra vào thời điểm đầy thách thức đối với cả hai nhà lãnh đạo.
Thủ tướng Nhật Bản đang phải vật lộn với tỷ lệ tín nhiệm ảm đạm do vụ bê bối gây quỹ của Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền và giá cả trong nước tăng mạnh.
Còn Tổng thống Joe Biden gần như chắc chắn đối mặt với cuộc tái đấu căng thẳng vào tháng 11, làm tăng khả năng xảy ra một sự thay đổi chính sách nếu như cựu Tổng thống Donald Trump trở lại Nhà Trắng vào năm tới.
Chính vì thế, chuyến công du tới Mỹ của Thủ tướng Nhật Bản cũng là tìm hướng giảm thiểu những rủi ro tiềm ẩn trong trường hợp cựu Tổng thống Donald Trump trở lại Nhà Trắng.
Còn với Philippines, quốc gia Đông Nam Á này cũng đang tìm cách biến mối quan hệ an ninh ngày càng sâu sắc với Washington và các đồng minh thành lợi ích kinh tế rộng lớn hơn.
Manila đang xem xét việc mời các công ty Mỹ đầu tư vào nỗ lực thăm dò cũng như phát triển năng lượng.
Tổng thống Philippines Marcos cho biết ông đặt mục tiêu tìm cách thúc đẩy hợp tác với Nhật Bản và Mỹ trong nhiều lĩnh vực quan trọng như cơ sở hạ tầng, chất bán dẫn, an ninh mạng và năng lượng tái tạo.
ngay trước cuộc gặp này mỹ đã giới thiệu một dự luật lưỡng đảng nhằm cung cấp hai năm tỷ đô la cho philippines cung cố quốc phòng
tổng thống philippines marcos cho biết ông đặt mục tiêu tìm cách thúc đẩy hợp tác với nhật bản và mỹ trong nhiều lĩnh vực quan trọng như cơ sở hạ tầng chất bản dẫn an ninh mạng và năng lượng tái tạo

Có thể nói, tam giác liên kết Washington, Tokyo, Manila đã gia nhập hàng ngũ các khối liên minh mà Washington đã và đang tạo ra trong những năm gần đây.
Năm 2021, Mỹ đã thành lập AUKUS, liên minh với các nước Australia và Anh.
vào mùa thu năm hai nghìn hai mươi ba tại một hội nghị thượng đỉnh khác ở camp david nước mỹ
Tại một hội nghị thượng đỉnh khác ở Camp David, nước Mỹ.
Liên minh Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc đã hình thành.
Thậm chí trước đó, đối thoại an ninh bộ tứ gồm Australia, Ấn Độ, Nhật Bản và Hoa Kỳ, Quad đã xuất hiện.
Các lĩnh vực hợp tác của các cơ chế liên kết này cũng rất đa dạng, từ diễn tập chung, phát triển vũ khí tới các dự án kinh tế.
Trung Quốc kiên quyết phản đối bất kỳ hành vi nào kích động hoặc lên kế hoạch chống đối hoặc làm tổn hại đến an ninh và lợi ích chiến lược của nước khác.
Sự xáo trộn tại các vùng biển trong khu vực sẽ tiếp tục xảy ra trong bối cảnh các cường quốc tiếp tục mở rộng sự hiện diện.
Và thách thức lẫn nhau, đặc biệt là giữa Mỹ và Trung Quốc.
Khu vực này có khả năng trở nên nguy hiểm hơn và bất ổn hơn nhiều so với trước đây. Đó là điều đã được dự đoán trước.
trong đó dù muốn hay không xu hướng khu vực đã trở thành trọng tâm cạnh tranh với các nước khác
trong đó dù muốn hay không xu hướng khu vực đã trở thành trọng tâm cạnh tranh với các nước khác

Nó mang tới những động lực phát triển mới đi liền với những sáng kiến thúc đẩy hợp tác kinh tế, xây dựng kết cấu hạ tầng kết nối.
Nhưng mặt khác, cạnh tranh nước lớn khiến xu thế hòa bình, hợp tác và phát triển đứng trước những thách thức mạnh mẽ.
Thông qua các sáng kiến nhằm tập hợp lực lượng và cơ chế hợp tác khu vực mang tính đối trọng, kiềm chế nhau.
Điều đó khiến những điểm nóng như vấn đề Biển Đông, Đài Loan Trung Quốc, bán đảo Triều Tiên tiềm ẩn nhiều nguy cơ bất ổn.

Sự phát triển của cơ chế hợp tác ba bên Mỹ, Nhật Bản, Philippines qua hội nghị thượng đỉnh vừa diễn ra nói riêng.
Và xu hướng phát triển của các cơ chế hợp tác tiểu khu vực nói chung đã và đang tạo ra một cục diện mới tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Điều này sẽ có tác động nhất định đến cấu trúc khu vực lấy ASEAN làm trung tâm, cũng như các nỗ lực của ASEAN trong duy trì hòa bình, ổn định thịnh vượng tại khu vực.
Trong bối cảnh cạnh tranh giữa các cường quốc vẫn diễn biến phức tạp, các thách thức an ninh truyền thống, phi truyền thống ngày càng tăng.
Mỗi quốc gia sẽ có những chiến lược và cách thức tìm kiếm lợi ích cũng như là phòng ngừa rủi ro cho riêng mình.
Bên cạnh đó thì thực tế cho thấy nhiều nước trong khu vực cũng đang lựa chọn một xu thế cân bằng và hài hòa hơn.
Đó là duy trì chính sách đối ngoại độc lập, tự chủ, không chọn bên và nỗ lực để đạt đồng thuận trong quan hệ với các cường quốc.
Và những vấn đề đang nổi lên nhằm đảm bảo lợi ích, tăng cường vai trò của các cơ chế hợp tác đa phương.